Thưa quý vị và các bạn, có lẽ trong rất nhiều các điệu dân ca của đất nước ta thì quan họ là một trong số những làn điệu được nhiều người biết đến và yêu thích nhất của vùng châu thổ sông Hồng ở miền Bắc Việt Nam.
Nó được hình thành và phát triển ở vùng văn hóa Kinh Bắc xưa, đặc biệt là khu vực ranh giới giữa hai tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh ngày nay, với dòng sông Cầu chảy qua được gọi là dòng sông Quan Họ.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi về thăm nơi thủy tổ của làn điệu dân ca quan họ ngọt ngào, đằm thắm.
Các nghi lễ được tiến hành nghiêm trang, thể hiện lòng thành kính.
Cầu mong vua bà che chở cho dân làng làm ăn thuận lợi, mùa màng tốt tươi, dân an vật thịnh.
các nghỉ lễ được tiến hành nghiêm trang thể hiện lòng thành kính
các nghỉ lễ được tiến hành nghiêm trang thể hiện lòng thành kính
Quan họ là thể loại dân ca phong phú nhất về giai điệu trong kho tàng dân ca Việt Nam.
Mỗi một bài quan họ đều có giai điệu riêng. Cho đến nay đã có ít nhất 300 bài quan họ được ký âm.
Một số làn điệu quan họ cổ như la rằng, cây gạo, giã bạn, hừ la, la hời, tình tang.
Những làn điệu quan họ cổ này vẫn đang được các nghệ nhân dân gian gìn giữ.
Đã ngoài 80 tuổi, nhưng cụ Nguyễn Thị Bàn đã có hơn 70 năm đi hát quan họ.
Trong số 4 nghệ nhân của làng Diềm thì cụ Bàn là người duy nhất lưu giữ được làn điệu quan họ cổ nhất, điệu Hừ La.
Cụ Nguyễn Thị Bàn sinh ra trong gia đình cả họ nội, họ.
Ngoại đều hát quan họ.

Bé đã dành những tình cảm đặc biệt cho những làn điệu dân ca quê hương nên hơn ai hết.
Cụ Bàn mong muốn truyền lại những câu ca cổ cho lớp kế cận.
Một trong số những người được cụ truyền dạy đó là bà Nguyễn Thị Sang.
Bà Nguyễn Thị Sang hiện giờ là chủ nhiệm câu lạc bộ quan họ của làng Viêm Xá.
Dù đã nắm được hết các làn điệu và được bà con phong cho danh hiệu người có giọng hát hay nhất.
Nhưng bà Sang vẫn chăm chỉ theo cụ bàn.
Để được cụ truyền dạy cho những điệu hát cổ mà mình còn chưa thạo.
Cứ vì dầu dãi nắng sương. À, chớ nên tình phụ hoa ngầu tham.

Bây giờ các cụ già các cụ không hát nhưng các cụ vẫn ở hậu trường.
Tức là phải luôn luôn bám sát của chúng tôi, tức là có những cái để cho chúng tôi được cái là học cách ăn, cách nói, cách giao tiếp, cách ứng xử của người quan họ.
Thế sau đó là đến truyền dạy câu kệ cái chính thức.
Câu là vẫn từ các cụ đưa ra cho chúng tôi.
Nếu những câu nào chúng tôi chưa được là các cụ phải uốn nắn.
Đấy, tất nhiên là các cụ là một cái vai trò rất quan trọng.
Người ta nói là không thầy thì đố mày làm nên.
Kể cả hát hay hát giỏi chứ không có thầy vẫn không thành được.
Cho nên các cụ cũng là một cái vai trò rất quan trọng.
Mà chúng tôi là cái người kế nghiệp.
Cũng lại phải rất là thông minh tài tình.
Để nắm bắt lấy của các cụ.
Có thể các cụ hát câu này.
Nhưng có khi là nếu mà cái người chưa nghe ra thì hát mãi nó cũng chưa đúng.
Thì có khi sửa, có khi cả một buổi tối khi chỉ sửa một hai câu thì cũng chưa được.
Nhưng mà những người đi học quan họ, đi chơi quan họ thì là nó phải có cái tai nghe.
Tức là mình phải nhanh nắm bắt được.
Với những nét đẹp văn hóa trong cộng đồng làng xã.
Vua bà là biểu hiện của trí tuệ.
Và nhân phẩm của người dân lao động vùng Bắc Ninh, Kinh Bắc.
Hình ảnh vua bà tượng trưng cho sự kết tinh văn hóa sáng tạo.
Trong đời sống văn hóa tâm linh, tín ngưỡng của người quan họ.
Thêm vào đó, vua bà còn là hình ảnh đẹp.
Đại diện cho các giá trị văn hóa ý nghĩa.
Gửi gắm mong ước về cuộc sống chủ phú.
No ấm của người dân làng Viêm Xá nói riêng.
Người dân xứ Kinh Bắc nói chung.
Do đó đến ngày nay.
Người dân làng Viêm Xá ai cũng thuộc câu hát.
Thủy tổ quan họ làng ta.
Những điều ca sướng vua bà sinh ra.
Xưa nay trai gái trẻ già.
Ai mà ca được, ắt là hiển vinh.
Thưa quý vị và các bạn.
Nơi bờ bắc sông Cầu với không gian văn hóa đậm đà trên đất Bắc Giang.
Nhiều thế hệ liền anh, liền chị đã và đang lưu giữ kho tàng quan họ.
Bảo tồn bền vững di sản trong đời sống hiện đại.
Tới nay, làng Thổ Hà ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vẫn giữ được những làn điệu quan họ cổ mượt mà.
góp phần quan trọng trong việc bảo tồn.
Và phát huy vốn văn hóa dân gian đáng quý.
Đó là những nghệ nhân.
Mời quý vị cùng về thăm làng quê bên bờ bắc sông Cầu.
Và gặp gỡ những nghệ sĩ nơi đây.
Khi tỉnh Hà Bắc chia tách thành.
Hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang.
Những người có chung niềm đam mê quan họ.
Bàn nhau tạo ra một sân chơi.
Kế thừa những tinh hoa như các cụ xưa.
Ngôi nhà của nghệ nhân Nguyễn Phú Hiệp.
Nằm sâu trong một con ngõ nhỏ và dài.
Giữa làng Thổ Hà cổ.
Từ ngõ này đi thẳng một quãng tầm vài chục mét.
Là ra ngay bờ sông Cầu.
Chẳng biết có phải vì thế hay không.
Mà những câu hát quê hương.
Lên bến xuống thuyền.
Đã làm ông Hiệp say mê.
Ngay từ lúc còn thơ bé.
Từ khi nghe các cụ hát quan họ.
Trong những hội hè đình đám thôn quê.
Dẫu lúc đó còn chưa hiểu quan họ là gì.
Chúng tôi tự học.
Nghe các cụ hát.
Sau mãi về sau này.
Mới có điều kiện có những cái đài ghi băng.
Thì mới lại thu lại được.
Vì các cụ ngày xưa dạy là các cụ không biết chữ.
Các cụ chỉ dạy truyền khẩu thôi.
Nếu mà anh không học nhanh là.
Hôm nay các cụ hát một đằng.
Mai cụ lại hát một nẻo.
Thế thì cứ qua cái quá trình như thế.
Thì tôi bằng cái lòng đam mê.
Và bằng cái khả năng nhận biết của bản thân mình.
Thì tôi hệ thống dần dần cho đến càng về sau này.
Để tôi nhận thức được đầy đủ hơn.
Tức là kiến thức hiểu về quan họ nó sâu hơn.
Thì tôi hệ thống lại được cho đến bây giờ.
Thì tôi đã có một cái gọi là một cái tài sản.
Cho riêng mình.
Sau đó truyền bá lại cho các thế hệ sau.
Chính niềm đam mê và lòng khao khát đó.
Đã giúp nghệ nhân Phú Hiệp.
Có được một bộ sưu tập.
Những câu hát quan họ thuộc cổ.
Loại độc nhất vô nhị vùng Kinh Bắc.
Với khoảng hơn 200 câu.
Từng đó cũng đủ vốn liếng.
Cho ông đi chơi quan họ khắp nơi.
Trong khu vực sông Cầu.
Mà không thua kém ai.
Bởi cái chất quan họ mộc mạc.
Đúng cốt cách cổ ấy.
Mà ông từng được mời tham gia lưu diễn.
Ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Cùng với đó là nhiều giải thưởng.
Hát đơn, hát đôi.
Tại hội diễn, liên hoan dân ca cấp tỉnh.
Nghệ nhân Nguyễn Phú Hiệp.
Được đông đảo bạn diễn.
Các nhà phê bình.
Nghiên cứu văn hóa ghi nhận.
Là nghệ nhân quan họ đích thực.
Làm chủ nhiệm của một câu lạc bộ.
Với mấy chục thành viên.
Cũng không phải đơn giản.
Bởi không chỉ là người đứng đầu.
Nghệ nhân Nguyễn Phú Hiệp.
Còn phải thường xuyên hỗ trợ.
Và chỉ dạy anh chị em luyện tập.
Để mọi người được hoàn thiện.
Trong cách hát và cách diễn.
Hơn nữa, các thành viên trong câu lạc bộ.
Đều là những nông dân.
Cuộc sống vẫn gắn bó với công việc hàng ngày.
Như làm bánh đa.
Nuôi con lợn, chăn đàn gà.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Vậy nên ông Hiệp.
Không chỉ là chủ nhiệm mà.
Còn với vai trò một người anh cả.
Luôn động viên, khích lệ anh chị em.
Giữ được tâm huyết với quan họ.
Vượt qua những vất vả.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Theo thầy Hiệp dạy là.
Cũng được 10 năm rồi.
Thời xưa thì tôi cũng mê lắm.
Lúc thầy Hiệp tổ chức dạy.
Quan họ làng cái là.
Tôi xin đăng ký vào học luôn.
Mỗi một tuần là thầy cũng tổ chức.
Nếu mà kể cả có điều kiện.
Thì tuần nào ngày nào lên thầy cũng dạy.
Thầy cũng nhiệt tình.
Nhưng sau chúng tôi cũng thu xếp được.
Một tuần hai hôm là.
Cứ ra trường học và thầy ra thầy dạy.
Còn thì như chúng tôi thì đi.
Chúng tôi ở làng tôi.
Thì gọi là chơi quan họ.
Chứ không đi kiểu đi hát thuê.
Thì chỉ có khi đi đâu giao lưu.
Hay biểu diễn.
Thì là thầy cũng cho đi.
Công việc ở đây quê.
Hương nhà tôi thì cũng rất chi là bận rộn.
Nhưng mà vì niềm đam mê của quan họ.
Nên là chúng tôi vẫn cứ vẫn bất chốt thời gian.
Ngày thì đi làm việc.
Tối có thể là vẫn cứ bớt chút thời gian.
Để đi học hát quan họ.
Một cách rất chi là nhiệt tình.
Những thanh niên bạn trẻ nào.
Có mong muốn học quan họ cổ.
Ông đều nhiệt tình chỉ dạy.
Với tất cả sự nhiệt huyết của mình.
Công việc ấy.
Chiếm khá nhiều thời gian hàng ngày.
May mắn là vợ và con gái.
Ủng hộ cho niềm đam mê ấy.
Nên ông vẫn luôn giữ được sự nhiệt huyết.
Đối với phong trào hát quan họ.
Với việc truyền dạy đam mê.
Tới thế hệ trẻ.
Tôi hệ thống lại.
Sau đó tôi chuyển thành.
Một cái phương pháp sư phạm.
Để truyền dạy cho các em.
Bây giờ các em có cơ sở nắm bắt.
Nó chắc hơn.
Tức là có thể về âm nhạc.
Một chút là về nhịp điệu này.
Để ta cho nó gọi là.
Nó tròn trịa hơn này.
Nhưng vẫn giữ được.
Mộc mạc của quan họ làng.
Tức là bằng cách truyền khẩu.
Để giữ được cái nguyên bản này.
Trong cuộc sống đời thường.
Nghệ nhân Nguyễn Phú Hiệp.
Sống khiêm tốn mộc mạc.
Ngôi nhà nhỏ giản dị.
Nhưng luôn bình yên và hạnh phúc.
Cuộc sống vẫn còn nhiều lo toan.
Còn nhiều bộn bề.
Hàng ngày ông Hiệp cùng vợ.
Làm bánh đa nem.
Để bán buôn và bán lẻ ngoài chợ.
Nợ.
Ai cũng biết.
Muốn hát hay thì phải ấm bụng.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng tình yêu với quan họ.
Chính là động lực lớn nhất.
Để ông vượt qua những khó khăn đó.
Vào những năm 70 của thế kỷ trước.
Khi đi tìm làng quan họ cổ.
Nhà nghiên cứu Trần Đinh Quý đã khẳng định.
Quan họ Thổ Hà là nhịp cầu.
Nối truyền thống với hiện đại.
Và ông cho rằng.
Thổ Hà thực sự là một làng quan họ gốc.
UNESCO vinh danh dân ca quan họ.
Là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại.
Trong đó có làng quan họ Thổ Hà.
Cũng chính là sự ghi danh.
Xứng đáng những tâm huyết.
Và nỗ lực của những nghệ nhân.
Quan họ Thổ Hà.

để ông cho rằng

Sai.

để ông cho rằng
Mây những nhời thì.
Hôm qua bóng ta.
Quý vị thân mến.
Nhân chuyến thăm vùng quê Kinh Bắc bình yên.
Chúng tôi xin gợi ý tới quý vị và các bạn.
Một món ăn đồng quê dân dã.
Nếu xuất thân từ vùng quê.
Chắc hẳn ai cũng cảm thấy thân quen.
Với âm thanh ồm ộp của ếch đồng.
Vào những đêm mưa.
Và chắc chắn sẽ không thể nào quên được.
Hương vị của các món ăn.
từ ếch đồng

Với nhiều tác dụng chữa bệnh.
Rất tốt cho sức khỏe.
Theo Đông y.
Thịt ếch được biết đến với vị ngọt.
Tính hàn, không độc.
Giúp cơ thể khỏe mạnh.
Ăn ngon ngủ ngon.
Đối với những người dân quê.
Sau mùa thu hoạch sẽ là mùa của ếch.
Những buổi ra đồng.
Họ thường tranh thủ thời gian đi bắt ếch.
Để cải thiện cho bữa ăn của gia đình.
Ếch thường thấy nhiều.
Ở đồng ruộng, đầm lầy.
Sông ngòi nước ngọt.
Ngọt.
Chỉ cần những gia vị có sẵn quanh nhà.
Ta đã có thể chế biến.
Những món ngon từ ếch.
Như gừng, giềng hay nghệ.
Ngoài ra, không thể thiếu.
Vài chiếc lá lốt xanh mướt nơi góc vườn.
Đây sẽ là những nguyên liệu.
Làm món chả lá lốt thơm ngon.
Và giàu dinh dưỡng.
Mà ai cũng muốn thưởng thức.
Thịt ếch vốn được ví ngon.
Sánh ngang với gà đồi.
Ếch có thể chế biến được nhiều món.
Từ đơn giản đến phức tạp.
Xưa kia bà con bắt ếch.
Thường đem đi nướng, kho.
Hoặc xào sả ớt.
Làm chả lá lốt.
Còn bây giờ các bà nội trợ.
Đã biến tấu thêm nhiều món ngon.
Hấp dẫn như ếch chiên bơ.
Gỏi ếch, ếch chiên nước mắm.
Ếch kho tộ.
Mỗi món ăn đều có cách chế biến công.

Khiến cho người ăn cảm thấy ngon miệng.
Thưa quý vị, chỉ từ những nguyên liệu gần gũi.
Xung quanh ruộng vườn.
Đã có thể chế biến ra rất nhiều món ngon.
Vừa bổ dưỡng lại vừa đậm đà hương vị đồng quê.
Chương trình Sắc màu dân tộc của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Cũng xin phép được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư điện tử.
Hoặc qua số điện thoại 0243 266 9500.
Xin kính chào tạm biệt và.
Hẹn gặp lại.